Thưa quý vị, cũng trong sáng nay, gần 9.000 thí sinh trên cả nước đã chính thức bước vào kỳ thi đánh giá tuyển sinh Công an Nhân dân năm 2022.
Đây là năm đầu tiên Bộ Công an tổ chức bài thi đánh giá để lấy kết quả tuyển sinh vào các trường Công an Nhân dân.
Trong buổi sáng, các thí sinh có 180 phút làm bài thi với phần trắc nghiệm và phần tự luận.
Mùa tuyển sinh năm nay, các trường học viện Công an Nhân dân sẽ không hoàn toàn sử dụng điểm bài thi đánh giá năng lực để xét tuyển.
Mà vẫn lấy thêm điểm từ Bộ Giáo dục và Đào tạo với tỷ lệ 40% điểm từ kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông và 60% điểm từ kỳ thi đánh giá năng lực.
Việc kết hợp này cũng đảm bảo kiến thức, năng lực cơ bản bậc trung học phổ thông của thí sinh.
Vừa đảm bảo kiến thức phân hóa, phân loại thí sinh trong bài thi đánh giá năng lực của Bộ Công an.